Nhân kỷ niệm 76 năm ngày thành lập Quân đội Nhân dân Việt Nam.
Ngày 21 tháng 12 tại ấp Trung Môn, xã Thái Bình Trung, huyện Vĩnh Hưng, tỉnh Long An.
Bộ Tư lệnh Quân khu 7 phối hợp cùng tỉnh ủy, Ủy ban nhân dân tỉnh Long An.
Tổ chức khánh thành đền thờ liệt sĩ, khu di tích lịch sử quốc gia, khu vực đồn Long Khốt.
Tới dự lễ khánh thành có đồng chí Trương Hòa Bình, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ.
Đại tướng Lê Hồng Anh, nguyên Ủy viên Bộ Chính trị, nguyên Thường trực Ban Bí thư.
Đồng chí Trương Mỹ Hoa, nguyên Ủy viên Trung ương Đảng, nguyên Phó Chủ tịch nước và các tướng lĩnh qua các thời kỳ.
Phát biểu tại buổi lễ khánh thành, đồng chí Trương Hòa Bình nhấn mạnh.
Di tích lịch sử quốc gia khu vực đồn Long Khốt có giá trị lịch sử, văn hóa và quốc phòng quan trọng.
Nơi đây lưu giấu những sự kiện đặc biệt quan trọng của hai giai đoạn lịch sử khác nhau.
Những cống hiến và hy sinh to lớn của Trung đoàn 174 và các đơn vị trực thuộc Sư đoàn 5, quân và dân địa phương.
Giai đoạn năm 1972-1975 đã hy sinh anh dũng trên mảnh đất này.
Đóng góp quan trọng trong giải phóng vùng 8, khai thông tuyến hành lang biên giới giữa Đông và Tây Nam Bộ.
Góp phần quan trọng vào thành công của chiến dịch Hồ Chí Minh lịch sử 30 tháng 4 năm 1945.
Đây cũng là nơi ghi dấu chiến công 43 ngày đêm bảo vệ biên giới Tây Nam Tổ quốc.
Góp phần bảo vệ độc lập chủ quyền lãnh thổ của bộ đội biên phòng và lực lượng vũ trang Long An vào năm một nghìn chín trăm.
Nhân dịp này, 4 tập thể và 7 cá nhân được Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh tặng bằng khen.
Vì có nhiều đóng góp trong quá trình xây dựng di tích lịch sử quốc gia khu vực đồn Long Khốt.